Phát sinh giao dịch. Cùng với tiền lãi thì khách hàng sẽ còn chịu thêm khoản phí phạt chậm trả, phí SMS Banking.
Tất cả các khoản lãi, phí này sẽ trở thành số dư cuối kỳ và đến tháng tiếp theo nếu không được thanh toán sẽ tiếp tục được cộng dồn.
Trường hợp này gọi là lãi kép.
Theo dõi thông tin, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng còn có rất nhiều lỗ hổng xung quanh vụ việc này.
Theo đó, đứng dưới góc độ về phía ngân hàng hay khách hàng cần làm rõ về cơ chế cũng như phương hướng xử lý.
Đôi điều thắc mắc.
Lỗ hổng ngân hàng cần được lấp thế nào nếu kết luận điều tra là người dân được mở khống tài khoản và chi tiêu suốt 11 năm qua?
Việc dư nợ được thông báo về số điện thoại nào, có cần thư tín giấy về cho khách hàng tháng hoặc hàng quý hay không.
Các sai phạm kiểu này sẽ liên quan đến ai trong suốt 11 năm qua?
Vì sao không quy định cụ thể thời hạn tối đa trả nợ và số tiền tối đa trả nợ để chấm dứt hợp đồng sử dụng thẻ tín dụng?
Mà không làm cho khách hàng lo sợ và ngân hàng cũng không phải mất nhiều thời gian để theo dõi công nợ một.
Cách vô lý.
Nếu khoản nợ đó tồn tại hết một thời gian nào đó, ngân hàng phải chủ động tìm hướng giải quyết.
Chứ không để nó tồn tại mãi để tính lãi và tính vào thu nhập của ngân hàng.
Ngân hàng phải tiến hành các thủ tục đòi nợ, điều tra nguyên nhân nợ quá hạn.
Và trong nhiều trường hợp phải khoanh nợ, thậm chí tính vào khoản mất thua lỗ.
May mắn là người chủ thẻ còn sống mà đòi, chứ không ngân hàng sẽ mãi mãi tính lãi ảo với tài khoản mang tên người này.
Từ câu chuyện của một khách hàng tại Quảng Ninh cũng đã.
Có không ít cư dân mạng chia sẻ những tình huống của chính bản thân mình đã từng vướng khi sử dụng thẻ tín dụng.
Điều này đã làm dấy lên những lo lắng, băn khoăn nhất định trong người tiêu dùng.
Một năm trước tôi phải hủy gấp thẻ tín dụng vì tôi gửi tiết kiệm rồi được nhân viên ngân hàng mời chào rất nhiệt tình.
Nói thẻ không có phí thường niên.
Không ngờ dù tôi không tiêu pha gì cả mà tháng nào tôi cũng phải bị phạt trả chậm, phạt phí duy trì thẻ, không hiểu nổi.
Thỉnh thoảng cơ quan tôi cũng có mấy bạn.
Các ngân hàng tới mời chào mở thẻ tín dụng, hồ sơ họ làm sẵn cho chỉ việc ký, cũng chả cần sao kê lương.
Việc mở thẻ tín dụng quá dễ dàng nên nhiều kẽ hở sẽ bị lợi dụng.
Ngân hàng nhà nước cần vào cuộc thanh tra và ra soát tất cả các ngân hàng về mảng cho vay bằng thẻ tín dụng.
Đặc biệt, tính lãi nợ quá hạn với số tiền vượt gốc quá lớn.
Hiện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Ninh đã có chỉ đạo yêu cầu ngân hàng Exim Bank.
Chi nhánh Quảng Ninh có văn bản báo cáo.
Thông tin thêm từ phía Ngân hàng Nhà nước cho biết, có thể sẽ phải mời công an vào cuộc điều tra.
Nhằm bảo đảm quyền lợi cho cả khách hàng và ngân hàng.
Những năm gần đây, số lượng thẻ tín dụng được các ngân hàng phát hành gia tăng rất nhanh.
Thế nhưng việc sử dụng thẻ tín dụng thế nào cho có lợi là vấn đề được nhiều cư dân mạng đặt ra hiện nay.
Do vậy, mỗi người tiêu dùng thẻ tín dụng cần phải tìm hiểu kỹ cơ chế thanh toán khi sử dụng, tránh phát sinh nợ xấu.
Bạn đã từng sử dụng thẻ tín dụng. Vậy theo bạn, làm như thế nào để tiêu dùng thông minh, hợp lý từ thẻ tín dụng?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.